Ngay đến thời điểm này, chúng ta phải làm gì để đổi mới doanh nghiệp nhà nước và phát triển kinh tế tư nhân là nội dung hội thảo do Ban Kinh tế Trung ương phối hợp với Viện Nghiên cứu Chiến lược Thương hiệu và Cạnh tranh vừa tổ chức chiều ngày 30 tháng 5 tại Hà Nội.
Tại hội thảo, nhiều tham luận của các đại biểu đã đưa ra các ý kiến, kiến nghị có giá trị, làm rõ những căn cứ lý luận và thực tiễn về cơ cấu lại, đổi mới, nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước và phát triển kinh tế tư nhân phù hợp với điều kiện cụ thể của Việt Nam.
Đặc biệt, các đại biểu đã tập trung phân tích vị trí, vai trò, chức năng và mối quan hệ của nhà nước, thị trường và xã hội phù hợp với kinh tế thị trường, mối quan hệ giữa các chủ thể kinh tế trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cũng tại hội thảo, nhiều giải pháp như làm thế nào để làm tốt vai trò dẫn dắt phát triển các doanh nghiệp thuộc thành phần kinh tế khác, bảo đảm doanh nghiệp Việt Nam thật sự trở thành lực lượng nòng cốt trong phát triển kinh tế xã hội, thực hiện công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế. Làm thế nào phát triển kinh tế tư nhân nhanh, bền vững, đa dạng với tốc độ tăng trưởng cao cả về số lượng, quy mô, chất lượng và tăng trưởng trong GDP để kinh tế tư nhân thực sự là một. Làm một cái sự cố cứu nguồn đóng cửa.
Động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, góp phần không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân, thực hiện tiến bộ công bằng xã hội.